Quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm 1978 năm khởi nghĩa Hai Bà Trưng.
Sự kiện được tổ chức trong hai ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 2 âm lịch.
Cuộc khởi nghĩa Hai Bà Trưng nổ ra làm chấn động cả cõi Nam.
Là kết tinh của một quá trình đấu tranh kiên cường, bất khuất của người dân Việt cổ.
Khởi nghĩa đã thắng lợi vì đó là một phong trào có tính chất quần chúng rộng rãi.
Đoàn kết được mọi tầng lớp nhân dân đánh giặc cứu nước.
Cán bộ và nhân dân quận Hai Bà Trưng tổ chức lễ kỷ niệm 1978 năm khởi nghĩa Hai Bà Trưng.
Nhằm ôn lại truyền thống và tôn vinh hai vị nữ anh hùng dân tộc Trưng Trắc, Trưng Nhị.
Chương trình được tổ chức trong 2 ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 2 âm lịch.
Tức ngày 21 và ngày 22 tháng 3 năm 2018.
Tại hai địa điểm miếu thờ Hai Bà Trưng, phường Bạch Đằng.
Và tại đền thờ Hai Bà Trưng, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Tự hào với truyền thống vẻ vang của một quận anh hùng, năm
Cán bộ và nhân dân quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội quyết tâm phát huy tiềm năng.
Thế mạnh, tập trung phát triển kinh tế gắn với phát triển xã hội và bảo vệ môi trường.
Xây dựng nếp sống văn hóa người Hà Nội văn minh, thanh lịch.